Thủ tướng Chính phủ đã có công điện số 1926 gửi các bộ, cơ quan ngang bộ và cơ quan thuộc Chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo đó, để thực hiện có hiệu quả chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành.
Địa phương tập trung chỉ đạo thực hiện quyết liệt một số công việc trọng tâm, cấp bách sau đây.
Tiếp tục quán triệt tổ chức thực hiện nghiêm túc có hiệu quả chỉ thị số 47.
Ngày 25 tháng 6 năm 2015 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng cháy chữa cháy, luật phòng cháy chữa cháy.
Quyết định số 1635 ngày 22 tháng 9 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ.
Ban hành chương trình hành động thực hiện chỉ thị số 47 và văn bản số một.
Ngày 28 tháng 6 năm 2016 của Văn phòng Chính phủ thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Tại hội nghị toàn quốc của Chính phủ triển khai thực hiện chỉ thị số 47.
Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ban Tuyên giáo.
Trung ương chỉ đạo các cơ quan thông tin đại chúng tăng thời lượng tuyên truyền, phổ biến.
Giáo dục kiến thức pháp luật, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy, nhất là các biện pháp thoát nạn.
Cứu người để các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và nhân dân biết, tự giác thực hiện.
Tập trung công khai phê phán các hành vi vi phạm nghiêm trọng về phòng cháy.
Chữa cháy của chủ cơ sở cá nhân trên các phương tiện thông tin đại chúng để giáo dục phòng ngừa chung.
Ba. Bộ Công an tăng cường chỉ đạo thanh tra kiểm tra, rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm minh các hành vi vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ.
Đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trường hợp vi phạm nghiêm trọng cần xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật.
Các bộ ngành địa phương huy động lực lượng, phương tiện triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa.
Ngăn chặn các vụ cháy tại nơi các cháy có nguy cơ cao như khu công nghiệp, chợ, trung tâm thương mại.
Nhà cao tầng, nhà liền kề, cơ sở kinh doanh dịch vụ giải trí, nhất là thời điểm từ nay đến Tết Nguyên đán 2020.
Nơi nào, địa phương nào để xảy ra cháy phức tạp, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Thì thủ trưởng bộ ngành địa phương nơi đó chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ và trước pháp luật.
Bộ Công an chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng kiểm tra, đôn đốc thực hiện nghiêm túc công điện này.
Thường xuyên báo cáo lên Thủ tướng Chính phủ.